Sáng ngày 26 tháng 2 tại tỉnh Đồng Tháp đã diễn ra hội nghị thúc đẩy sản xuất tiêu thụ lúa gạo khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cùng lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp.
Lãnh đạo các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long và hơn 300 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực lúa gạo đã tham dự.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nêu bật vấn đề cốt lõi là giá lúa gạo ở đồng bằng sông Cửu Long biến động rất lớn.
Theo mùa vụ, theo vùng sản xuất, cơ cấu giống và theo chất lượng xay xát gạo.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long cung cấp 90% sản lượng gạo cho xuất khẩu cả nước.
Tuy nhiên, quy mô sản xuất hộ nông dân thì nhỏ lẻ, sản xuất theo tập quán và kinh nghiệm.
Ít áp dụng các biện pháp thực hành nông nghiệp nên thường gặp phải cảnh được mùa mất giá.
Năm 2019, tổng diện tích trồng lúa.
Ước tính khoảng 4,175 triệu hectare, sản lượng khoảng 25 triệu tấn.
Trong đó sản lượng lúa hàng hóa thì khoảng 13 triệu tấn và lượng gạo hàng hóa khoảng 6,5 triệu tấn.
Đầu năm 2019, xuất khẩu gạo của Việt Nam có xu hướng giảm đã ảnh hưởng đến việc tiêu thụ lúa gạo ở thị trường nội địa thời gian qua.